Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức tiếp nhận hỗ trợ cho đồng bào lũ lụt miền Trung từ Bộ Giao thông Vận tải.
Tại lễ tiếp nhận, đồng chí Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Ngay khi có những thông tin đầu tiên về tình hình mưa lũ nghiêm trọng tại miền Trung.
Với tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết của dân tộc ta.
Bộ Giao thông Vận tải đã trao 5 triệu đồng cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để hỗ trợ cho các gia đình bị tổn thất nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua ở miền Trung.
Đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Gửi lời cảm ơn tình cảm tương thân tương ái và những đóng góp thiết thực của Bộ Giao thông Vận tải.
Dành cho nhân dân miền Trung.
Đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh cho biết, nghĩa cử đóng góp cao đẹp của Bộ Giao thông Vận tải.
Dành cho người dân sẽ sớm được chuyển đến với bà con bị thiệt hại tại các tỉnh miền Trung.